Nông sản Long An nâng cao giá trị nhờ ứng dụng công nghệ. Kính chào quý.
Đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân. Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin ngày hôm nay và ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết. Đội Cảnh sát Kinh tế Môi trường Công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa bất ngờ kiểm tra việc chấp hành pháp luật về bảo vệ môi trường y tế tại cơ sở kinh doanh dịch vụ thẩm mỹ ID Courier, địa chỉ số 265, 267 Hùng Vương, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng. Qua kiểm tra, ghi nhận nhiều lỗi vi phạm nghiêm trọng.
Được biết, cơ sở thẩm mỹ ID Courier được Ủy ban Nhân dân quận Thanh Khê cấp giấy phép kinh doanh ngành nghề dịch vụ phun thêu xăm thẩm mỹ.
Chiều ngày 24 tháng 10, khi tiến hành kiểm tra việc chấp hành pháp luật về bảo vệ môi trường và y tế, đội cảnh sát kinh tế môi trường công an quận Thanh Khê đã phát hiện nhân viên của cơ sở là Lê Thị Hương, chú huyện Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa, đang thực hiện dịch vụ nâng ngực cho một khách hàng dù không có bằng cấp, chứng chỉ hành nghề khám chữa bệnh theo quy định.
Theo thông tin do bà Hương cung cấp, thì nữ nhân viên này chỉ mới tốt nghiệp cấp 3 và chưa qua đào tạo phẫu thuật thẩm mỹ.
Tuy nhiên, nhân viên marketing của cơ sở này giới thiệu Hương là bác sĩ thẩm mỹ giỏi nhất Đà Nẵng.
Theo cơ quan công an, cơ sở thẩm mỹ ID Courier hoạt động kinh doanh dịch vụ spa, thẩm mỹ và thực hiện các thủ thuật gồm nâng ngực, nâng mũi, dùng máy can thiệp, tiêm filler, botox và các dược chất khác vào cơ thể của khách, nhưng không có văn bản thông báo đáp ứng đủ điều kiện cung cấp dịch vụ thẩm mỹ của Sở Y tế thành phố Đà Nẵng theo quy định. Lực lượng công an cũng phát hiện hơn 500 sản phẩm vật tư y tế tàng trữ tại cơ sở, chưa xuất trình được hóa đơn, chứng từ, chứng minh nguồn gốc xuất xứ. Phòng Cảnh sát Kinh tế, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Phú Yên phối hợp với Cục Quản lý Thị trường tỉnh Phú Yên vừa tổ chức tiêu hủy hơn 4 tấn shisha loại 250 g do Thổ Nhĩ Kỳ sản xuất. Số thuốc này bị Phòng Cảnh sát Kinh tế và Cục Quản lý Thị trường tỉnh Phú Yên phát hiện, lập biên bản thu giữ trước đó.

tuy nhiên nhân viên marketing của cơ sở này giới thiệu hương là bác sĩ thẩm mỹ id career hoạt động kinh doanh dịch vụ spa thẩm mỹ và thực hiện các thủ thuật gồm nâng mũi can thiệp tim filler bô tóc và các dược chất khác vào cơ sở này

Thực tế, mối nguy hiểm từ việc chơi hụi đã được các cơ quan chức năng nhiều lần tuyên truyền cảnh báo.
Tuy nhiên, do sự cả tin, mất cảnh giác, thiếu hiểu biết về pháp luật, nhiều người dân vẫn rơi vào cạm bẫy lợi nhuận cao.
Để đảm bảo quyền, lợi ích hợp pháp và phòng tránh rủi ro khi tham gia chơi hụi, mỗi người dân cần nâng cao nhận thức, nâng cao hiểu biết về pháp luật.
Đặc biệt phải tỉnh táo, cảnh giác trước các chiêu trò lừa đảo của các đối tượng, phòng tránh rủi ro khi tham gia chơi hụi, hạn chế thiệt hại, thất thoát về tài sản.
Thủ tướng Phạm Minh Chính vừa ký công điện 993 CDTTG tiếp tục thực hiện quyết liệt các giải pháp phát triển thị trường bất động sản an toàn, lành mạnh, bền vững, góp phần phát triển, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Theo đó, Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành địa phương.
Cần coi việc tháo gỡ các giải pháp thúc đẩy thị trường bất động sản phát triển là nhiệm vụ cấp bách.
Thủ tướng yêu cầu Bộ trưởng Bộ Xây dựng tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các ủy ban của Quốc hội.
Hoàn thiện dự thảo luật nhà ở sửa đổi, dự thảo luật kinh doanh bất động sản sửa đổi.
Trình Quốc hội xem xét thông qua tại kỳ họp thứ 6, đảm bảo khả thi, kịp thời tháo gỡ các khó khăn, vướng mắc.
Thúc đẩy phát triển thị trường bất động sản công khai, minh bạch, an toàn, lành mạnh và bền vững.
Đồng thời, khẩn trương xây dựng, hoàn thiện dự thảo các văn bản quy định chi tiết, hướng dẫn thi hành các luật.
Nhất là quy định về trình tự, thủ tục triển khai các dự án nhà ở thương mại, nhà ở xã hội, khu đô thị mới.
Để đảm bảo có hiệu lực đồng thời với các luật, tránh khoảng trống pháp lý.
Bộ Xây dựng cần tập trung chỉ đạo, đôn đốc, hướng dẫn các địa phương doanh nghiệp đẩy nhanh tiến độ thực hiện đề án.
Đầu tư xây dựng ít nhất 1 triệu căn nhà ở xã hội cho đối tượng thu nhập thấp, công nhân khu công nghiệp giai đoạn 2021-2025.
Đối với Thống đốc Ngân hàng Nhà nước, Thủ tướng yêu cầu chỉ đạo các ngân hàng thương mại tiếp tục thúc đẩy việc cho vay tín dụng.
Với lĩnh vực bất động sản, có giải pháp phù hợp tiết giảm chi phí để giảm mặt bằng lãi suất, tiếp tục giả soát.
Cắt giảm hơn nữa các thủ tục hành chính không phù hợp, gây phiền hà, tốn kém, đẩy nhanh tiến độ triển khai gói tín dụng 120.
Tỷ đồng cho vay ưu đãi phát triển nhà ở xã hội, nhà ở công nhân, cải tạo xây dựng lại trung cư cũ.
Đối với Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường, Thủ tướng yêu cầu khẩn trương hoàn thiện, trình cấp có thẩm quyền xem xét.
Ban hành nghị định sửa đổi bổ sung Nghị định số 44/2014 quy định phương pháp định giá đất trong tháng 10 này.
Từ đó kịp thời hướng dẫn địa phương giải quyết các vướng mắc liên quan đến giao đất, cho thuê đất, xác định giá đất.
Lập quy hoạch, kế hoạch sử dụng đất hàng năm, nhất là ở cấp huyện.
Vinacapital kỳ vọng tăng trưởng GDP của Việt Nam sẽ phục hồi lên 6,5% trong năm nay nhờ sự phục hồi về xuất khẩu.
VinaCapital dự báo tăng trưởng GDP của Việt Nam sẽ chậm lại từ 8% vào năm 2022 xuống còn 4,7% vào năm 2023.
Bởi lẽ xuất khẩu và sản xuất sụt giảm trong năm nay do nhu cầu đối với các sản phẩm made in Việt Nam giảm.
Trong 9 tháng năm 2023, xuất khẩu của Việt Nam giảm gần 10% so với cùng kỳ.
Chủ yếu là do xuất khẩu sang Mỹ, thị trường xuất khẩu lớn của Việt Nam giảm gần 20%.
Ngược lại, lượng khách du lịch nước ngoài đã phục hồi tới gần 70% so với mức trước Covid-19 trong năm nay.
Điều này hỗ trợ tăng trưởng GDP của năm 2023 của Việt Nam, vì du lịch nước ngoài trước đây đã đóng góp.
Khoảng 10% GDP, nhưng hầu như không đóng góp gì cho nền kinh tế Việt Nam trong năm 2022.
Dù vậy, VinaCapital kỳ vọng tăng trưởng GDP của Việt Nam sẽ phục hồi lên 6,5% trong năm nay nhờ sự phục hồi về xuất khẩu.
Điều này sẽ đi kèm với sự phục hồi sản lượng ngành xuất khẩu của Việt Nam từ mức không tăng trưởng trong năm 2023.
Lên tăng trưởng từ 8 đến 9% vào năm nay so với mức tăng trưởng trung bình dài hạn 12% của ngành trước covid mười chín.
Hôm nay, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Lâm Đồng cho biết đã yêu cầu công ty trách nhiệm hữu hạn GBQ.
Chủ sở hữu khu du lịch làng Cù Lần, xã Lát, huyện Lạc Dương, đình chỉ toàn bộ các hoạt động của khu du lịch này.
Sau sự cố lũ quét khiến 4 du khách người nước ngoài tử vong.
Trước đó vào chiều qua ngày 24 tháng 10, tại khu du lịch làng Cù Lần do công ty trách nhiệm hữu hạn GBQ quản lý.
Đã xảy ra tai nạn lũ quét cuốn trôi làm bốn du khách nước ngoài tử vong.
Và một lái xe người Việt bị thương.
Hiện nay Công an tỉnh Lâm Đồng đang tiếp tục phối hợp với các cơ quan chức năng, địa phương, đơn vị liên quan.
Tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân xảy ra tai nạn.
Do đó, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Lâm Đồng đề nghị công ty GBQ tạm ngưng tất cả các hoạt động.
Kinh doanh du lịch, dịch vụ tại khu du lịch làng Cù Lần từ ngày 24 tháng 10.
Và tiếp tục phối hợp với các đơn vị liên quan làm rõ nguyên nhân, đồng thời khắc phục hậu quả của vụ tai nạn.
Ngay sau vụ việc xảy ra, tối cùng ngày, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã gửi lời thăm hỏi.
Chia buồn tới thân nhân 4 du khách nước ngoài tử vong, đồng thời yêu cầu tỉnh Lâm Đồng phối hợp với Bộ Ngoại giao.
Cùng các cơ quan liên quan triển khai công tác khắc phục sự cố, điều tra, xác định nguyên nhân và trách nhiệm.
Để xử lý nghiêm các sai phạm nếu có.
Thưa quý vị, mới đây, Ủy ban nhân dân tỉnh Cao Bằng đã chính thức đưa vào vận hành thí điểm khu du lịch cảnh quan.
Tháp Bản Dốc Việt Nam và Đức Thiên Trung Quốc.
Đây được coi là sự kiện tạo dấu mốc quan trọng, khẳng định quan hệ hợp tác hữu nghị của Việt Nam Trung Quốc.
Phát triển lên tầm cao mới và là mô hình hợp tác bảo vệ tài nguyên du lịch qua biên giới chưa từng có từng lệ.
Cao Bằng nổi tiếng với nhiều di tích lịch sử, danh lam thắng cảnh, trong đó có thác Bản Giốc.
Một trong những thác nước hùng vĩ nhất Việt Nam.
Thác Bản Giốc còn là vùng lõi, vùng đặc sắc của công viên địa chất toàn cầu non nước Cao Bằng.
Được UNESCO công nhận vào tháng 4 năm 2018.
Thác phụ và 1/2 thác chính của thác Bản Giốc thuộc chủ quyền của Việt Nam.
1/2 tháp chính còn lại thuộc chủ quyền của Trung Quốc.
Hiệp định hợp tác bảo vệ và khai thác tài nguyên du lịch Thác Bản Dốc Việt Nam và Đức Thiên Trung Quốc được chính phủ hai nước ký ngày.
Tháng 11 năm 2015 và chính thức có hiệu lực song phương từ ngày 16 tháng 6 năm 2016. Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, tỉnh Cao Bằng được giao chủ trì, phối hợp với các bộ ngành trung ương triển khai thực hiện hiệp định. Chúng ta đã thực hiện có hiệu quả được triển khai hiệp định.

Triển khai thì chúng ta có cơ sở để đánh giá cái quá trình triển khai thực hiện cái hiệp định một cách thực.
Việc vận hành thí điểm này là cái tiền đề để cho hai địa phương, tỉnh Cao Bằng và khu tự trị dân tộc Choang Quảng Tây Trung Quốc.
Chúng tôi tiếp tục những bước tiếp theo để đi vào vận hành chính thức khu cảnh quan này.
Tạo cái điều kiện rất tốt để cho hai địa phương phát triển du lịch nói riêng và phát triển kinh tế xã hội hai địa phương nói chung.
Hy vọng với sự nỗ lực của chính quyền địa phương cùng sự quan tâm của lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
và sự phối hợp chặt chẽ của các bộ ngành trung ương.
Việc vận hành thí điểm khu cảnh quan thác Bản Giốc sẽ đạt được hiệu quả cao nhất.
Góp phần giúp Cao Bằng phát triển kinh tế xã hội, tiềm năng du lịch.
Đồng thời bảo vệ chủ quyền, an ninh biên giới quốc gia.
Tiếp theo chương trình, xin mời quý vị cùng theo dõi những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam.
Xin kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
Ủy ban nhân dân tp Hcm đã ban hành quyết định thu hồi khu đất hơn 2,9 hectare.
Thuộc dự án Bệnh viện Đa khoa Ngọc Tâm tại phường Thành Mỹ.
Lợi, thành phố Thủ Đức vì chủ đầu tư không đưa đất vào sử dụng theo đúng quy định.
Theo đó, dự án được Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh giao đất từ năm 2006 theo hình thức không thu tiền sử dụng đất.
Năm 2009, chủ đầu tư ép móng cọc công trình rồi ngưng xây dựng cho đến nay.
Theo Sở Tài nguyên và Môi trường tp Hcm, chủ đầu tư xin giao đất để đầu tư xây dựng bệnh viện.
Nhưng không có năng lực để thực hiện dự án.
Không triển khai thực hiện mà chỉ mang khu đất đi góp vốn, chuyển nhượng lòng vòng.
Thế chấp, cầm cố để lấy tiền phục vụ vào mục đích khác.
Do vậy, Ủy ban nhân dân tp Hcm chỉ đạo các đơn vị xem xét, thu hồi giấy phép đầu tư.
Thu hồi dự án, thu hồi hơn 2,9 hectare đất đã cấp để nhà nước quản lý.
Giao đơn vị có năng lực đầu tư bệnh viện.
Một số doanh nghiệp bất động sản trong quý 3 năm 2023 bất ngờ công bố kết quả kinh doanh tăng mạnh và có lãi lớn.
Công ty Cổ phần Đầu tư Phát triển Nhà Đà Nẵng vừa công bố báo cáo tài chính quý 3 năm 2022.
Với doanh thu đạt 56,18 tỷ đồng, tăng hơn 49 lần so với cùng kỳ năm trước.
Công ty cũng lãi lớn sau thuế với mức 27,58 tỷ đồng, trong khi cùng kỳ năm trước lỗ 28,77 tỷ đồng.
Trong quý 3 năm 2023, doanh thu tài chính tăng 106,3% lên 27,31 tỷ đồng.
Hay công ty cổ phần đầu tư Nam Long công báo quý 3 năm.
2023 đạt doanh thu thuần gần 357 tỷ đồng, giảm 60% so với cùng kỳ năm trước.
Dù vậy, Nam Long đạt lợi nhuận sau thuế gần 71 tỷ đồng, tăng 39% so với cùng kỳ năm trước.
Trong khi đó, công ty cổ phần phát triển bất động sản Phát Đạt quý 3 năm 2023 đạt doanh thu gần 355 tỷ đồng.
Gấp 32 lần so với cùng kỳ năm trước, nhờ chủ yếu doanh số chuyển nhượng bất động sản.
Trong số nhiều doanh nghiệp đã báo cáo kết quả kinh doanh.
Quý 3 năm 2023, nhóm các công ty chứng khoán nổi bật khi ghi nhận lợi nhuận tăng đột biến.
Có thể kể đến như công ty chứng khoán SSI, mã chứng khoán SSI công bố quý 3 năm 2023 đạt doanh thu 1.941 tỷ đồng.
Tăng 44% so với cùng kỳ năm trước và lợi nhuận trước thuế đạt 880 tỷ đồng, gấp 2,1 lần so với số lãi đạt được quý 3 năm ngoái.
Tương tự, công ty cổ phần chứng khoán VN Direct, mã chứng khoán Việt Nam đồng, quý 3 năm 2023.
Đạt doanh thu 1.751 tỷ đồng, tăng 22%. Lợi nhuận trước thuế đạt hơn 788 tỷ đồng, gấp gần 7 lần quý 3 năm 2022.
Sự tăng trưởng chủ yếu nhờ hoạt động tự doanh khởi sắc. Hai công ty cổ phần chứng khoán Kỹ thương TCBS trong quý 3 năm 2023 đạt doanh thu hơn 1.701 tỷ đồng.
Tăng gần 44% và lợi nhuận trước thuế trong kỳ đạt 1.148 tỷ đồng, tăng 57,2% so với cùng kỳ năm trước.
Chứng khoán FPT, mã chứng khoán FTS cũng ghi nhận doanh thu quý 3 năm 2023 đạt 325 tỷ đồng, gấp 6 lần so với cùng kỳ năm trước.
Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam, xuất khẩu tôm trong 9 tháng đầu năm đạt 2,52 tỷ đô la Mỹ.
Sau thời gian giảm sâu, giá tôm đã tăng trở lại, tuy chưa bằng thời gian trước đó, và tình hình xuất khẩu tôm tiếp tục có chiều hướng khả quan, tăng cao trong những tháng cuối năm nay.
Cà Mau có khoảng 280.000
Ha nuôi tôm và được xem là vùng thủ phủ tôm của cả nước.
Sau thời gian giảm sâu, giá tôm nguyên liệu ở Cà Mau đã tăng trở lại nhưng vẫn còn ở mức thấp.
Hiện tôm thẻ loại 30 con trên 1 kg được thu mua với giá 135.000 đồng trên 1 kg.
Con trên 1 kg, giảm 145.000 đồng trên 1 kg, tăng trên dưới 20.000 đồng trên 1 kg tùy loại.
Tôm sú 20 con trên 1 kg giá 170.000 đồng trên 1 kg.
Con trên 1 kg, giảm 140.000 đồng trên 1 kg.
Con trên 1 kg, giảm 120.000 đồng.
Nguyên nhân giá tôm sụt giảm thời gian qua, theo nhiều doanh nghiệp xuất khẩu thủy sản là do khủng hoảng kinh tế.
Người tiêu dùng thắt chặt chi tiêu nên nhiều đối tác không ký đơn hàng mới, dẫn đến hàng tồn kho nhiều.
Nhiều doanh nghiệp hoạt động cầm chừng hoặc giảm quy mô chờ đơn hàng mới để xuất khẩu.
Tuy có tín hiệu mới từ thị trường, nhưng theo các chuyên gia, con tôm vẫn còn nhiều thách thức do giá thành sản phẩm cao, tỷ lệ nuôi thành công thấp.
Trong khi giá vật tư, thức ăn thủy sản tăng dẫn đến giá tôm nguyên liệu cao.
Để chủ động với diễn biến thị trường, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau vừa có công văn chỉ đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tập trung xây dựng mô hình hợp tác, liên kết trong sản xuất và tiêu thụ sản phẩm trong nuôi tôm thâm canh, siêu thâm canh.
Qua đó, hướng đến sản xuất bền vững, tạo điều kiện để người dân tiếp cận tín dụng thông qua hình thức liên kết. Với mục tiêu.
Mạnh ứng dụng công nghệ cao vào sản xuất nông nghiệp, nhất là rau màu. Những kết quả tích cực từ cách làm này đã góp phần quan trọng trong.
chính điều đó cũng khiến lợi nhuận mà doanh nghiệp cũng cao hơn so với quy trình sản xuất truyền thống
Áp dụng công nghệ vào quy trình sản xuất, giá thành sản phẩm giảm, năng suất tăng. Chính điều đó cũng khiến lợi nhuận mà doanh nghiệp cũng cao hơn so với quy trình sản xuất truyền thống. Áp dụng công nghệ vào sản xuất nông nghiệp là điều mà nhiều doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Long An áp dụng trong thời gian qua. Hiện nay cái đầu tư vào những cái công nghệ tốt thì nó giá sản phẩm nó sẽ chi phí nó rất là thấp, nó thấp hơn cái hồi xưa. Thí dụ như mình tưới nước bằng tự động.
Thì nó không có chi phí con người nhiều. Đó là ví dụ.
Thứ hai nữa là mình rửa bằng máy móc hết toàn bộ, hồi xưa là phải ngồi rửa bằng tay, còn bây giờ là rửa bằng máy.
Một giờ có thể rửa 5 tấn thanh long, còn hồi xưa một giờ rửa khoảng 1 tấn.
Dưa leo rồi họ từ gốc nông dân mà trồng ra thì 4.000 kg, 5.000 kg, thậm chí có hôm không tới 4.000.
Còn giá của mình thì lúc nào mình cũng đảm bảo từ 50 trở lên.
Vài năm gần đây, nhu cầu thị trường giảm, thanh long ruột đỏ rớt giá, thậm chí không có thương lái thu mua. Nhiều nông dân chặt bỏ.
Để giúp nông dân ổn định sản xuất, tỉnh Long An tổ chức nhiều buổi hội thảo, tập huấn.
Chuyển hướng sang ứng dụng công nghệ cao, bảo vệ môi trường.
Đặc biệt, từ năm 2021, tỉnh thông qua nghị quyết về phát triển nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
gắn với tái cơ cấu ngành nông nghiệp giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi năm
Thanh long là một trong bốn loại trồng, hai vật nuôi trọng điểm trong phát triển nông nghiệp công nghệ cao.
Lấy ý kiến của các doanh nghiệp về vấn đề cái thực hiện.
Nghị định 57 của Chính phủ để cụ thể hóa ở trên địa bàn của tỉnh đối với từng cây con.
Một nhất là các cái ngành hàng chủ lực của địa phương hay là các cái đề án hiện nay là mình đang cụ thể hóa đã được phê duyệt.
So với các địa phương khác, Long An có nhiều tiềm năng và lợi thế để phát triển nông nghiệp công nghệ cao.
Mục tiêu của tỉnh là đến năm 2025, diện tích ứng dụng công nghệ cao, tiên tiến đối với thanh long là 6.000 hecta.
Cây chanh 3.000 hectare, tôm nước lợ 100 hectare.
Hướng đến là sản xuất hàng hóa lớn, chất lượng, có sức cạnh tranh cao, không chỉ tiêu thụ trong nước mà còn hướng đến xuất khẩu.
Các chuyên gia đánh giá thị trường chứng khoán Việt Nam trong giai đoạn từ 3 đến 5 năm tới sẽ phát triển tích cực.
Mục tiêu nâng hạng từ thị trường cận biên lên thị trường mới nổi sẽ được hiện thực hóa vào năm 2025.
Khi các tổ chức xếp hạng FTSE, MSCI.
Đã có những ghi nhận nhất định về sự phát triển của thị trường.
Những ghi nhận ngay sau đây cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Tính từ đầu năm đến nay, VN Index đã phục hồi 14,6%, đang ở quanh mức 1.150 điểm.
Dòng tiền trỗi dậy, ghi nhận đều đặn ở các phiên giao dịch tỷ đô la Mỹ.
Sự quan tâm của các nhà đầu tư cho thị trường chứng khoán trở lại.
Tháng 8, cá nhân trong nước mở mới gần 190.000 tài khoản, cao nhất trong hơn một năm.
Tổng số tài khoản nhà đầu tư trong nước vượt mốc 7,6 triệu.
Tương đương gần 8% dân số.
Kỳ vọng trong 10 năm tới, thị trường chứng khoán Việt Nam sẽ trở thành một trong những thị trường tầm cỡ quan trọng trong khu vực.
Tính không ổn định hoặc là cái tính đầu cơ trên thị trường chứng khoán nó vẫn còn nhiều.
Và cái việc đầu cơ không phải là xấu, nhưng mà nó cho thấy là cái dòng tiền đổ vào thị trường chứng khoán.
Thứ nhất là nó chưa thật sự lớn, thứ hai là nó vẫn còn mang tính đầu tư ngắn hạn hay còn gọi là đầu cơ.
Tức là vào nhanh rồi ra nhanh.
Và nó mang tính thời điểm.
Cho nên tôi nghĩ là bản thân thị trường chứng khoán Việt Nam sẽ phải cần những cái bước đột phá hơn.
Cần những cái sự phát triển bền vững hơn và cần cái sự lớn mạnh hơn trong tương lai.
Ủy ban chứng khoán nhà nước xem xét công tác nâng hạng thị trường chứng khoán Việt Nam từ cận biên lên mới nổi.
Là một trong những mục tiêu trọng yếu.
Chính vì vậy, cơ quan quản lý đã và đang nỗ lực và đặt quyết tâm cao để thực hiện mục tiêu này.
Hiện Việt Nam đã đạt được nhiều tiêu chí.
Quan trọng, nhưng vẫn còn một số tiêu chí cần tiếp tục hoàn thiện.
Và cần sự phối hợp vào cuộc của các bộ ngành thành viên thị trường.
Có hai cái tiêu chí khá là quan trọng mà Việt Nam vẫn chưa thỏa được hai cái tiêu chí này.
Đầu tiên là cái tiêu chí về pre-funding, tức là cái tỷ lệ ký quỹ đối với các nhà đầu tư nước ngoài.
Thì hiện nay thì chúng ta vẫn còn đang bị vướng mắc bởi cái tiêu chí này.
Cái tiêu chí thứ hai mà tôi nghĩ rằng là cái tiêu chí này nó sẽ có sức ảnh hưởng lớn nhất.
Đối với các quỹ chỉ số không những chỉ FTSE mà còn cả.
Lẫn MSCI, đó là cái tiêu chí về đối với cái tỷ lệ sở hữu của các nhà đầu tư cá nhân, của các nhà đầu tư nước ngoài.
Thì hiện nay chúng ta thấy rằng là cái tỷ lệ sở hữu của các nhà đầu tư nước ngoài.
Hiện nay vẫn còn đang bị hạn chế.
Lộ trình giảm thời gian thanh toán xuống T+0 cho phép nhà đầu tư giao dịch thấu chi.
Và ký quỹ theo thông lệ quốc tế cũng được công bố và có lộ trình rõ ràng.
Do vậy, thị trường cũng cần có thêm hàng hóa mới có chất lượng.
Tăng cung thị trường cần thực hiện thường xuyên và tránh tập trung vào một thời điểm.
Trên cơ sở đánh giá tổng thể tương quan cung cầu từng giai đoạn.
Trong tương lai thì bắt buộc là chúng ta cũng sẽ phải đẩy mạnh cái việc cổ phần hóa.
Niêm yết với các doanh nghiệp nhà nước.
Đây là những đặc biệt nhất là trong nhóm ngành viễn thông.
Khi mà tại thị trường chứng khoán Việt Nam của chúng ta phụ thuộc quá lớn.
Vào nhóm cổ phiếu ngân hàng và bất động sản.
Hai ông này vẫn đang là có cái tỷ trọng vốn hóa khá cao.
Và khi biến động của hai những cái nhóm cổ phiếu này.
Nó cũng sẽ ít nhiều ảnh hưởng đến cái index trong cái thời gian tới.
Như vậy thì để giảm cái vấn đề này thì tôi cho rằng là cái giải pháp hiện tại.
Thì đó là chúng ta đẩy mạnh cái việc mà niêm yết cổ phần hóa các doanh nghiệp nhà nước.
Đặc biệt nhất là những cái nhóm chúng ta vẫn còn thiếu vắng đi những cái nhóm ngành.
Trong lĩnh vực viễn thông và công nghệ.
Với sự theo đuổi các chính sách và giải pháp phát triển thị trường của chính phủ.
Kỳ vọng thị trường chứng khoán Việt Nam sẽ được nâng hạng theo đúng kế hoạch đặt ra.
Việc nâng hạng thị trường không chỉ thu hút thêm dòng vốn nhà đầu tư nước ngoài tham gia thị trường.
Mà còn là quá trình thực hiện nhiều thay đổi lớn hội nhập quốc tế.
Và giúp cho thị trường chứng khoán ngày càng minh bạch, lành mạnh.
Và có sức hấp dẫn hơn với nhà đầu tư nói chung.